Việc hạn chế tập trung đông người do COVID-19 đã khiến cho nhiều đợt lấy máu bị hủy.
Hiện tại lượng máu dự trữ tại Bệnh viện Đà Nẵng đang bị thiếu hụt trầm trọng, phải cầm cự từng ngày.
Nếu tình trạng thiếu máu còn kéo dài sẽ ảnh hưởng lớn tới công tác điều trị bệnh.
Để khẩn trương lấp đầy ngân hàng máu, bảo đảm cho hoạt động cấp cứu và điều trị cho người bệnh.
Bệnh viện Đà Nẵng kêu gọi và huy động nguồn máu từ các câu lạc bộ máu nóng trên địa bàn.
Bệnh viện cũng lấy máu tình nguyện trong những ngày cuối tuần, trực đường dây nóng để sẵn sàng tư vấn, tiếp nhận những người đến hiến máu.
Theo Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Đà Nẵng, trong thời gian tới sẽ tiếp tục có nguy cơ thiếu máu trầm trọng tại các bệnh viện lớn.
Do tâm lý e ngại hiến máu tình nguyện trong tình hình dịch bệnh COVID-19.
Hiện việc vừa đáp ứng đủ lượng máu dự trữ, vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch tại các bệnh viện lớn ở Đà Nẵng đang rất khó khăn.